Ngoài việc cầu siêu cho gia tiên, người Việt còn có lễ cầu siêu cho các cô hồn, u hồn khi tạ thế đã thất cơ lỡ vận, phiêu bạt bơ vơ, không nơi nương tựa và chịu nhiều oan trái trong cuộc sống.
Bằng việc đọc bài văn tế cô hồn trong khi hành lễ. Vậy là tục cúng các cô hồn của người Việt đã giao hòa với tinh thần cứu khổ cứu nạn, cứu nhân độ thế của nhà Phật, làm cho lễ Vu Lan thêm phần phong phú và sinh động. Thưa nhà báo Nguyễn Hòa, theo như tìm hiểu của chúng tôi.
Vậy thì đối với nhà báo, ông nghĩ rằng là nguyên nhân là do đâu ạ?
Trước đây là cái tiết tấu nông nghiệp lúa nước ấy.
Nó cho chúng ta thời gian dông dài.
Có thể là vác cái cày đi qua nhà cha mẹ.
Rẽ vào xem cụ thế nào.
Vác cái còi ra đồng.
Nhưng mà có thể tạt vào thăm các cụ xem thế nào.
Ngó nghiêng một tí hỏi thăm sức khỏe.
Bây giờ không có cái thời gian để chúng ta làm một cách dông dài.
Nó buộc chúng ta phải theo một tiết tấu mới.
Thì lúc đó mọi người phải tìm ra một cách thức mới.
Khi mà chúng ta điều bạn nói cũng có xuất hiện.
Ở trong cái đời sống của chúng ta.
Tôi nghĩ rằng là không ngẫu nhiên từ những năm 30, 40.
Thì cụ Nguyễn Công Hoan đã viết hai cái truyện ngắn mà tôi rất thú.
Là báo hiếu trả nghĩa cha, báo hiếu trả nghĩa mẹ.
Nói về những con người mà khi cha mẹ lúc còn sống.
Thì đối xử không ra gì.
Đến khi bố mẹ mất thì làm chay rõ to, ma rõ to để tỏ lòng hiếu.
Đễ thì cái đó chỉ là một cái bi hài kịch của đời người.
Mà chúng ta không nên làm.
Trên thực tế hiện tại thì cũng có.
Rất nhiều những người con mà vì công việc mà phải xa gia đình.
Và đến khi mà có điều kiện rồi.
Rất muốn là đón cha mẹ mình lên.
Bố mẹ mình lên đến ở để cùng ở với gia đình để.
Coi như là gia đình vừa quây quần.
Và ông bà cũng thường xuyên được gặp con cái.
Và cháu chắt mình nữa.
Nhưng mà có nhiều cụ thì lại bảo là.
Không, tôi không muốn về đâu, không muốn lên thành phố đâu.
Vì tôi sống ở quê nó quen rồi.
Vậy thì đối với những trường hợp như vậy.
Chúng ta cần phải như thế nào?
Cần phải làm gì để chữ hiếu của cha của chúng ta được tròn hơn ạ?
Đây tôi nghĩ rằng là một.
Điều rất khó khăn.
Ra thành phố thì con cái đi làm.
Cháu đi học, người quen không có.
Các cụ có một cái không gian văn hóa của các cụ rồi.
Nhất là các cụ ở các làng xã.
Các cụ ở quê lên.
Thì bạn bè từ thuở ấu thơ.
Rồi là ông này bà hàng xóm.
Con cái của cụ này ở hàng xóm.
Rồi nhà kia có chuyện này chạy sang bên tí.
Có con nó về để chạy sang thăm nó một tí.
Rất nhiều thứ ràng buộc.
Mà chỉ khi nào cụ sống ở cùng cái môi trường ấy.
Cụ mới được là cụ.
Ông bà mình mới được là ông bà.

Còn nếu không thì.
Thì không còn là cảm thấy mình lạc lõng.
Chủ đề của chương trình Góc nhìn văn hóa.
Tuần này đó là.
Để mỗi ngày là ngày Vu Lan.
Vậy thì đối với nhà báo.
Nhà báo sẽ có những lời khuyên nào dành cho mỗi người trẻ?
Cũng như là lời khuyên dành chung cho mọi người.
Để đúng với ý nghĩa là mỗi ngày là một ngày Vu Lan ạ?
Chúng ta có một cái may mắn lớn nhất.
Là chúng ta có bố có mẹ.
Thì tại sao chúng ta không tận dụng cái điều may mắn ấy?
Hưởng cái điều may mắn ấy một cách.
Một cách lành mạnh.
Thì tôi chỉ muốn mọi người là.
Có thể bố mẹ.
Vẫn còn khỏe.
Họ đi làm.
Bố mẹ có thể là đã nghỉ.
Thậm chí là bố mẹ cũng.
Ở cái tuổi mà gần đất xa trời rồi.
Thì nhưng mà đấy là ai?
Thì đấy là bố mẹ chúng ta.
Và hàng ngày.
Nếu có điều kiện.
Hãy cứ dành thời gian để phụng dưỡng cha mẹ.
Vấn an cha mẹ cũng là một điều quý.
Thăm chạy qua gọi cú điện thoại cũng là một điều vui.
Nên tôi đã gặp những cái bà.
Cụ là phàn nàn cả tuần nó chả gọi về.
Nhưng tôi có một anh bạn thì là.
Một tuần anh hẹn.
Đúng cái giờ đó.
Ngày đó anh gọi điện cho mẹ anh.
Còn ngoài ra, ngoài các cái cuộc khác.
Thì ngày tuần nào cũng có cuộc như thế.
Thế tôi nghĩ rằng là đấy là một hành động thái.
Mà làm cho chúng ta gần với cha mẹ.
Và chính cái đó chúng ta dạy cho con chúng ta đấy.
Xin cảm ơn nhà báo Nguyễn Hòa.
Với những câu chuyện.
Và những chia sẻ hết sức là bổ ích và thiết thực vừa rồi.
Một lần nữa thì xin cảm ơn ông.
Đã đến với trường quay của Truyền hình Nhân dân ngày hôm nay.
Thưa quý vị.
Đạo hiếu là truyền thống cao đẹp của người Việt.
Cũng là của bất cứ người con nào trên thế giới này.
Mùa Vu Lan chính là nét đẹp văn hóa tuyệt vời.
Để nhắc nhở mỗi người con hãy lắng mình lại.
Cùng nhớ về công sinh dưỡng.
Nuôi nấng của cha mẹ.
Mà trong cuộc sống bận rộn, đôi khi chúng ta chợt quên đi.
Lễ Vu Lan báo hiếu đã trở thành nét đẹp văn hóa.
Của người Việt Nam.
Là dịp để mỗi chúng ta nhắc nhở mình.
Ai còn cha xin đừng làm cha khổ.
Hãy nhớ câu đạo hiếu làm đầu.
Ai còn mẹ xin đừng làm mẹ khóc.
Đừng làm buồn đôi mắt mẹ nghe không.
Để rồi từ đó tự nhủ lòng phải sống sao.
Cho xứng đáng với công sinh thành dưỡng dục của cha mẹ.
Đúng với truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Của người con đất Việt.